cuộc trò chuyện với nghệ sĩ hà mỹ xuân cũng đã kết thúc sát phương nam ngày hôm nay

tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng đến với sống khỏe mỗi ngày

Xin được mời biên tập viên Quang Huy ạ. Xin cảm ơn biên tập viên Vi Anh và biên tập viên Thu Hương. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Sáng Phương Nam. Thưa quý vị, Ủy ban
đức minh mười tuổi thích ăn bánh ngọt và uống nước có ga mỗi khi em có thời gian dành không phải đi học
chị thảo mẹ của đức minh cho hay
ngoài nước ngọt và bánh kẹo minh rất lười ăn và hay bị dối loạn tiêu hóa

thỉnh thoảng thì tôi cũng có để các cái đồ ngọt rồi là những cái bánh kẹo rồi là nước ngọt hoa quả

thì các con có thể tự ăn những cái đồ ăn đấy

Cùng theo dõi. Đức Minh, 10 tuổi, thích ăn bánh ngọt và uống nước có ga mỗi khi em có thời gian rảnh không phải đi học. Chị Thảo, mẹ của Đức Minh cho hay, ngoài nước ngọt và bánh kẹo, Minh rất lười ăn và hay bị rối loạn tiêu hóa. Dẫu vậy, bởi công việc khá bận rộn nên chị vẫn buộc phải mua sẵn những thứ Minh thích tích trữ trong tủ lạnh. Thỉnh thoảng thì tôi cũng có để các cái đồ ngọt, rồi là những cái bánh kẹo, rồi là nước ngọt, hoa quả để trong tủ lạnh, thì có những khi mà tôi đi vắng chẳng hạn, không có thời gian cho các con ăn thì các con có thể tự ăn những cái đồ ăn đấy. Hiện tượng chán ăn, bỏ bữa mà Đức Minh gặp phải chính là biểu hiện của no giả, đến từ việc sử dụng nước ngọt có ga. Nguyên nhân bởi khí ga và lượng đường tinh có trong sản phẩm chỉ cung cấp năng lượng mà hoàn toàn không có chất dinh dưỡng, dẫn tới việc trẻ mất cảm giác thèm ăn.
Thiếu hụt chất dinh dưỡng trong khi cơ thể lại tăng cường đào thải các vi chất như canxi, sắt, magie.
Bởi hoạt động của axit phosphoric trong nước ngọt có ga dẫn đến hệ quả là trẻ còi xương, suy dinh dưỡng, hạn chế phát triển cả về thể chất và tư duy. Uống nước ngọt thì gây nên một cái gọi là đường huyết ở trong máu nó cao, cái cảm giác đói không có, ít có. Cho
Nên đứa trẻ lười ăn và dẫn đến hậu quả là đứa trẻ thứ hai là thiếu dinh dưỡng, hay người ta gọi là suy dinh dưỡng. Và những đứa trẻ này có nguy cơ rất cao là sau này cái chiều cao của nó phát triển không tốt là bởi không đủ các chất dinh dưỡng ở trong cơ.
Cũng nhất là trẻ em nó chưa có ý thức ấy. Nó 2-3 tuổi mà đã cho nó dùng ấy.
Thứ nhất là dùng vào thì cái canxi không được hấp thu vào cơ thể, canxi đó bị đái ra rất nhiều.
Cho cái lượng canxi nó không hấp thu được vì nó không có sinh tố K, nó không có sinh tố đi cùng.
Thế rồi nó đã uống một tí nữa rồi tôi chán ăn.
Những các cái thực phẩm mình cho nó ăn mà theo ý muốn của mình để nó phát triển trí tuệ, phát triển thì nó không ăn.
Nó chỉ uống nước được, nó quen đi rồi. Nó ăn.
Thế thì nó sẽ tạo nên một cái những cái đứa trẻ.
Suy dinh dưỡng, gầy còm.
Còn với chị Nga ở Đống Đa, Hà Nội, dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Xem phim, uống nước ngọt, ăn bim bim trở thành thói quen được chị lặp lại nhiều lần trong suốt 10 ngày nghỉ Tết.
Chị cũng coi đây như là cách chống ngán khi những ngày Tết ăn nhiều chất đạm.
Tuy nhiên cũng trong khoảng thời gian đó, chị thường xuyên bị đầy bụng, khó tiêu mà nguyên nhân chính từ những bữa ăn vặt trên.
Tết về thì mình cũng có nhiều cái thời gian rảnh ấy.
Hay là mình hay dành thời gian để xem phim này, hay là ăn rất là nhiều những cái đồ ăn trong quá trình xem phim.
Mà toàn là những cái đồ ăn nó chứa khá là nhiều dầu mỡ hoặc là lượng đường ấy.
Mà bắt đầu từ giai đoạn mà trong quá trình test là một tuần rồi.
Thì mình thường xuyên bị cái trạng thái đầy bụng, ợ hơi và rất là khó chịu.
Giống như chị Nga, không ít người tin rằng sau khi ăn nhiều đạm và mỡ.
Uống nước ngọt sẽ kích thích khả năng tiêu hóa, chống ngán trong các bữa ăn.
Nên các sản phẩm này được tiêu thụ rất.
Mạnh vào dịp Tết và mùa lễ hội.
Tuy nhiên, thực chất đây chỉ là hiện tượng CO2 phản ứng với nước tạo ra một loại axit yếu là axit carbonic.
Giúp kích thích vị giác ở miệng, làm người dùng lầm tưởng về khả năng hỗ trợ tiêu hóa của nước ngọt có ga.
Cùng với đó, đã có gần 300 công trình nghiên cứu trên thế giới chỉ ra những tác động tiêu cực của nước ngọt có ga đến hệ tiêu hóa.
Với các biểu hiện điển hình như.
Đầy hơi, khó tiêu.
Do tác dụng của khí CO2, axit phosphoric, gây nên cảm giác đầy bụng ngắn hạn, đồng thời gây tăng tiết axit ở dạ dày.
CO2, thế mà CO2 với nước thì tạo thành ra là axit carbonic. Thế thì nó có cái vị chua, nó có vị chua mát, chua.
Tức là cái khí CO2 nó vào ấy, thì thứ nhất là nó có ga, nó tạo ra cảm giác tê tê, mạnh lạnh ở cái đầu lưỡi.
Cho nên là tại sao cái lại là dễ uống?
Nhưng mà cái thứ hai, CO2 vào thì nó làm toan.
Tức là nó là hơi axit một chút.
Ngoài việc tác động đến hệ tiêu hóa và việc hấp thụ chất dinh dưỡng.
Sử dụng nước ngọt có ga còn gia tăng áp lực hoạt động cho tim và hệ tuần hoàn.
Khi lượng đường trong máu tăng cao, buộc cơ thể phải cần nhiều oxy hơn để chuyển hóa.
Đây là nguyên nhân những đối tượng có tiền sử mắc các bệnh mãn tính như tim mạch, cao huyết áp không nên sử dụng nước ngọt có ga.
Trước hết là những người có bệnh về tim mạch.
Thì chúng ta thấy là đường chúng ta đưa vào trong cơ thể thì nó đòi hỏi.
Phải cung cấp một cái năng lượng rất lớn mới chuyển hóa được đường.
Và như vậy vô hình dung chúng ta đưa vào một cái lượng đường mà bắt cái tim của chúng ta nó phải làm việc tăng lên.
Ví dụ theo cái trường phái của Nga ngày xưa mà những người bị nhồi máu cơ tim là tuyệt đối không bao giờ cho truyền nước đường cả.

Và đưa đường vào thì bắt cái tim phải làm việc nhiều.
Không, không, không, không, không.
Không có oxy thì nó không thể chuyển hóa được.
Thì nó ảnh hưởng làm cho cái bệnh tim, các cái bệnh nó đang mắc phải nó nặng lên.
Nước ngọt có ga từ lâu đã được xếp vào mặt hàng hạn chế tại nhiều quốc gia.
Tại New York, Mỹ, từ năm 2012 đã có những chiến dịch kêu gọi việc cấm bán nước ngọt cỡ lớn tại những địa điểm công cộng.
Tại thành phố Baltimore, Mỹ, nước ngọt có ga.
Bị cấm trong trường học bởi những ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của trẻ nhỏ.
Vì vậy, khi mà lượng nước ngọt có ga tiêu thụ tại Việt Nam tăng qua mỗi năm.
Thì những nguy cơ suy giảm sức khỏe cộng đồng hiển hiện rõ ràng hơn lúc nào hết.
Vâng, khi mà một lượng đường lớn vào cơ thể.
Thì sẽ có những phản ứng xảy ra mà nếu như để ý thì quý vị hoàn toàn có thể tiết giảm.
Để có thể tránh hình thành thói quen lạm dụng đường, gây nên những ảnh hưởng lâu dài đến sức khỏe.
Sáu dấu hiệu sau sẽ xuất hiện khi cơ thể ăn nhiều đường.
Và bạn hoàn toàn có thể phòng tránh trước khi thấy một trong 6 dấu hiệu sau.
Đầu tiên, cơ thể bắt đầu tăng cân khi năng lượng và đường tích lũy tạo thành các mô mỡ.
Thứ hai là gặp các vấn đề về răng miệng, mà ở đây là men răng bị phá hủy.
Cảm giác ê buốt và nhạy cảm hơn sẽ gặp phải khi bạn ăn nhiều đường.
Dấu hiệu thứ ba là bạn thèm đồ ngọt nhiều hơn.
Điều này diễn ra bởi việc ăn đồ ngọt gây nên những hưng phấn trong hệ thần kinh, kích thích ăn nhiều thêm.
Điều này tương tự như cơn nghiện ma túy.
Phản ứng thứ tư khi ăn nhiều đồ ngọt là bạn thường cảm thấy mệt mỏi và lo lắng.
Điều này xảy ra khi nhu cầu đường của cơ thể quá cao và bạn không đáp ứng đủ sẽ khiến bạn cảm thấy kiệt sức.
Dấu hiệu thứ năm là làn da trở nên nhạy cảm hơn như mọc mụn hoặc tăng tiết bã nhờn.
Nguyên nhân bởi lượng đường trong máu cao làm thay đổi lượng hormone trong cơ thể, gây nên các phản ứng trên da.
Dấu hiệu thứ sáu là bạn dễ bị cảm lạnh và cảm cúm hơn khi lượng đường nhiều trong máu làm gia tăng áp lực cho hệ thống miễn dịch.
Chính vì vậy, để kiểm soát lượng đường trong máu ổn định, không gây hại đến sức khỏe cần lưu ý.
Hạn chế tối đa việc sử dụng đồ ngọt, đặc biệt là đồ ngọt chế biến sẵn như bánh kẹo, nước ngọt có ga.
Kiểm soát chặt chẽ lượng đường sử dụng mỗi ngày. Tăng cường các hoạt động vận động thể chất, trung bình 3.

Vâng, đã đến thời lượng của Có thể bạn quan tâm và không biết là hôm nay biên tập viên Vi Anh sẽ mang điều gì đến cho quý vị khán giả.
Vâng, thưa quý vị khán giả cũng như là Thu Hương, mở đầu sẽ là một cái thông tin rất là đáng chú ý dành cho các em học sinh trung học phổ thông.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo thì kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay sẽ diễn ra từ ngày.

Đó thì thí sinh thi môn đầu tiên là môn ngữ văn vào sáng ngày 25 tháng 6.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, thí sinh sẽ làm 5 bài thi gồm 3 bài thi độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Và hai bài thi tổ hợp là khoa học tự nhiên, tổ hợp các môn vật lý, hóa học, sinh học và khoa học xã hội, tổ hợp các môn lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 sẽ có nhiều thay đổi so với năm ngoái.
Trong đó sắp xếp phòng thi có sự thay đổi, thí sinh tự do, thí sinh giáo dục thường xuyên đều xếp thi chung với thí sinh trung học phổ thông.
Trong coi thi sẽ có các hàng rào kỹ thuật về việc niêm phong, quản lý bài thi, dùng camera giám sát, phân rõ trách nhiệm của các thành viên trong hội đồng, thanh tra, công an.
Đối với công tác chấm thi trắc nghiệm cũng có thay đổi khi có sự tham gia của các trường đại học trực tiếp chấm trắc nghiệm.
Ngoài ra thì việc xét tốt nghiệp trung học phổ thông cũng thay đổi theo tỷ lệ 70.
Bài thi Trung học phổ thông quốc gia và 30% điểm thi trung bình cả năm lớp 12.
Thưa quý vị, liên quan tới lộ trình cấm xe máy, hiện thành phố Hà Nội đang nghiên cứu cấm xe máy vào giờ cao điểm trên 6 tuyến phố.
Bao gồm Nguyễn Trãi, Xuân Thủy, Giải Phóng, Nguyễn Văn Cử, Lê Văn Lương, Trần Duy Hưng.
Trước khi cấm xe máy hoạt động trong khu trung tâm thành phố vào năm 2030, thành phố Hà Nội dự kiến thí điểm cấm xe máy theo giờ.
Từ thứ hai đến thứ sáu trên các trục đường hướng tâm có đủ phương tiện công cộng đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Theo đó, vào giờ cao điểm, xe máy sẽ bị cấm hoạt động trên tuyến đường Nguyễn Trãi, ưu tiên xe buýt đoạn từ vành đai 3 đến đường Láng vào năm 2019 đến năm 2020.
Sau khi tuyến đường sắt đô thị 3A đi vào hoạt động, dự kiến sau 2020, xe máy cũng sẽ bị cấm vào giờ cao điểm.
Ngoài ra, thành phố Hà Nội cũng dự kiến nghiên cứu thí điểm cấm xe máy trên một số tuyến phố như Giải Phóng, đoạn từ giao vành đai 3 đến Đại Cồ Việt.
Kỳ nghỉ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 thì Thu Hương đã có cái kế hoạch nào du lịch cùng với gia đình hay chưa?
Tôi cũng đang có dự định là sẽ đi du lịch cùng với gia đình mình. Vi Anh có thể gợi ý cho tôi một địa điểm cũng như là phương tiện đi lại được không ạ?
Vâng, ngay sau đây thì tôi cũng có ngay cung cấp đến quý vị khán giả và Thu Hương một cái thông tin cực kỳ hấp dẫn, đó là Vietjet vừa công bố mở bán vé của 3 đường bay mới.
Tại website vietjetair.com mang đến thêm nhiều cơ hội đi lại du lịch thăm người thân.
Vé khuyến mãi mở bán vào khung giờ vàng từ 12 giờ đến 14 giờ.
Áp dụng với tất cả các đường bay trong nước, thời gian bay áp dụng từ ngày 21 tháng 5 cho đến ngày 31 tháng 12.